Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, qua hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản 8.000 trường hợp vi phạm.
Quy định phòng chống dịch, xử phạt hơn 10 tỷ đồng.
Theo đó, trong số hơn 8.000 trường hợp vi phạm thì có 3,1 ngàn trường hợp do tổ tuần tra lưu động.
Đã phát hiện lập biên bản xứ phạt với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Số còn lại công an các phường xã trên địa bàn thành phố phát hiện xử lý.
Kết quả thống kê cho thấy, trường hợp vi phạm nhiều nhất vẫn là hành vi ra đường không thực sự cần thiết.
Với 5,5 ngàn lượt, vứt khẩu trang không đúng nơi quy định là 1,4 ngàn lượt, không đeo khẩu trang là hơn 450 trường hợp.
Nhằm phòng ngừa dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, lực lượng công an sẽ tiếp tục ra quân xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó tăng cường công tác tuyên truyền.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân nên chấp hành nghiêm để góp phần đẩy lùi dịch bệnh.